Xuất phát từ mục tiêu vì một cộng đồng ASEAN phát triển và với sứ mệnh kết nối doanh nghiệp.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI sẽ triển khai một chuỗi các hoạt động doanh nghiệp trong năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đó là thông tin được đưa ra trong buổi họp báo về các hoạt động doanh nghiệp do VCCI chủ trì.
Chuỗi các hoạt động doanh nghiệp trong năm ASEAN 2020 dự kiến bao gồm Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam 2020.
Với chủ đề Việt Nam số hóa, chủ động thích ứng hướng tới phát triển bền vững.
Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh và đầu tư ASEAN 2020, ASEAN Biz 2020.
Các hoạt động của Hội đồng Doanh nghiệp Đông Á EABC, các hoạt động của Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN ASEAN BAC.
Giải thưởng doanh nghiệp ASEAN 2020 và dự án di sản của ASEAN bác mạng lưới khởi nghiệp công nghệ số Digital Stars.
Các đại biểu nhận định năm 2020 là một năm đầy thách thức đối với cộng đồng doanh nghiệp toàn cầu.
Trong đó doanh nghiệp khu vực ASEAN và Việt Nam cũng không phải ngoại lệ.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 như hiện nay, doanh nghiệp cần hướng tới phát triển bền vững và bao trùm.
Phải quốc tế hóa và số hóa để tăng cường năng lực cạnh tranh, gắn kết và hội nhập.
Với chủ đề tập trung vào phát triển bền vững và tiến trình chuyển đổi số.
Các hoạt động là những diễn đàn cần thiết để doanh nghiệp tìm hiểu cơ hội hợp tác.
Nắm bắt xu thế mới, từ đó đưa ra chiến lược phát triển phù hợp.